Trước diễn biến mới của dịch COVID-19 trên địa bàn tp hcm, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Vừa yêu cầu các cơ sở giáo dục tại thành phố thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Các trường học ra soát thông tin kịp thời, đầy đủ, chính xác về các trường hợp có liên quan đến dịch covid mười chín.
Trong cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên và học sinh, gia đình học sinh kịp thời.
Các cơ sở giáo dục tiếp tục thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Tăng cường khử khuẩn vệ sinh trường lớp, tạo môi trường sạch sẽ, thông thoáng.
Bố trí đầy đủ vòi nước sạch, xà phòng và tổ chức cho học sinh rửa tay đúng cách thường xuyên.
Thông báo nhắc nhở việc đeo khẩu trang theo quy định.